Thúc đẩy tăng trưởng lâu dài cho ngành công nghệ tài chính ngân hàng bắt kịp được mức độ phát triển của thế giới.
Là yêu cầu cấp thiết trong bối cảnh chuyển đổi số hiện nay.
Đây là nhận định được các chuyên gia đưa ra tại diễn đàn xây dựng thương hiệu quốc gia cho công nghệ tài chính ngân hàng Việt Nam.
Do Viện Nghiên cứu Chiến lược Thương hiệu và Cạnh tranh phối hợp cùng các cơ quan liên quan tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Nội dung được các chuyên gia và doanh nghiệp quan tâm nhất là cơ chế triển khai các dịch vụ công nghệ tài chính ngân hàng.
Đang phát triển tại Việt Nam, tác động của nó đối với tương lai ngành tài chính ngân hàng ở Việt Nam.
Và định hướng xây dựng thương hiệu cho các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực fintech cũng như các ngân hàng trong và ngoài nước.
Theo các chuyên gia, chuyển đổi số là xu hướng không thể bỏ qua và fintech là trọng tâm cần đưa vào chiến lược xây dựng và phát triển thương hiệu của doanh nghiệp.
Hệ sinh thái khởi nghiệp fintech tại Việt Nam hiện đã bắt đầu phát triển với khoảng 154 công ty đang hoạt động trên những phân khúc.
Như thanh toán điện tử, ngân hàng số, wealth management, peer-to-peer lending, blockchain.
Gọi vốn cộng đồng, đánh giá điểm tín dụng. Từ đó đặt ra yêu cầu hoàn thiện những cơ chế thử nghiệm và triển khai phù hợp.
Để đem lại bước phát triển mạnh mẽ cho ngành công nghệ tài chính ngân hàng.